Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đồn biên phòng Cù Lao Chàm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng
Nam cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An và ngư dân địa phương cứu hộ 10 người trên tàu hàng gặp nạn. Khoảng 4 giờ cùng ngày, sau hơn một tuần neo đậu tránh gió tại đảo Cù Lao Chàm, 9 thuyền viên và một hành khách trên tàu Hải Hà 28 vận chuyển 2.250 tấn xi măng từ Hải Phòng vào cảng Chu Lai, Quảng Nam, tiếp tục hành trình của mình.
Đến khu vực cách đảo Hòn Tai 200 m về phía nam, các thuyền viên phát hiện tàu bị thủng khoang máy, nước tràn vào buồng lái, khiến tàu có nguy cơ bị chìm.
Tiếp nhận thông tin của thuyền trưởng, đồn biên phòng Cù Lao Chàm nhanh chóng phối hợp với Ủy ban nhân dân xã đảo Tân Hiệp và hai tàu cá của ngư dân địa phương đang neo đậu ở bãi Hương lên đường cứu nạn.
Khoảng 6 giờ 25 phút, lực lượng chức năng cùng tàu cá tiếp cận tàu Hải Hà 28, sau đó 10 người trên con tàu đang có dấu hiệu bị chìm được đưa vào bờ an toàn.
Theo khai báo của thuyền trưởng tàu Hải Hà 28, hiện nay trên tàu còn khoảng 5.000 lít dầu. Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đang tìm cách xử lý tàu hàng có nguy cơ bị chìm.
Tối ngày hôm qua, hàng trăm công an đã tiến hành kiểm tra ba nhà thuốc Tây trên địa bàn thành phố Biên Hòa, gồm hai cơ sở nhà thuốc Sơn Minh số 135, 137, số 160 đường Phan Đình Phùng, thành phố Biên Hòa.
Và nhà thuốc Sĩ Mẫn số 136 đường Võ Thị Sáu, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua kiểm tra, các chủ nhà thuốc trên không xuất trình được hóa đơn chứng tử có liên quan đến một số loại thuốc.
Lực lượng công an đã thu giữ số lượng lớn thuốc tây, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tổ chức khám xét, mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật về những dấu hiệu vi phạm của các nhà thuốc trên.
Theo thông tin ban đầu được biết, trước đó qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an Đồng Nai phát hiện một số nhà thuốc trên địa bàn cùng của doanh nghiệp Sơn Minh.
Mua bán thuốc tây, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án đặc biệt nghiêm trọng đối với hai bị can là Nguyễn Văn Ni.
Trú tại ấp Nghĩa Hiệp, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước và Nguyễn Hoài Thắng, tạm trú tại khóm 7, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau ngày 21 tháng 5 năm 2020, tuy không mâu thuẫn từ trước nhưng vì không muốn tiếp tục làm ngư phủ cho tàu biển BT 97570 TS.
Nên Nguyễn Văn Ni, Nguyễn Hoài Thắng đã dùng hung khí là dao các loại ép Mai Hoàng Phúc điều khiển tàu đang đánh bắt tại khu vực.
Thuộc vùng biển tỉnh Cà Mau chạy vào bờ.
Khi Phúc phản kháng thì Ni và Thắng dùng dao chém, đâm liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, vùng lưng của Mai Hoàng Phúc, gây thương tích nặng.
Sau đó Phúc thoát ra khỏi buồng lái và bị rơi xuống biển tử vong.
Căn cứ vào tính chất mức độ của vụ việc và quy định của pháp luật, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Ni 18 năm tù và Nguyễn Hoài Thắng 14 năm tù giam về tội giết người.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một số vụ giết cướp.
Xe ôm với phương thức thủ đoạn cũ.
Các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an truy bắt xử lý.
Thế nhưng qua các vụ án này, lực lượng công an vẫn đưa ra cảnh báo để những người hành nghề xe ôm cần lưu tâm cảnh giác.
Đây là hiện trường vụ cướp xe ôm vừa xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Đông, 55 tuổi, ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, lên thành phố Buôn Ma Thuột hành nghề xe ôm.
Còn kẻ sát nhân là Lê Văn Thành ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an bắt giữ sau 10 giờ gây án.
Đối tượng Thành đã ra tay tàn độc với 10 vết đâm lấy đi mạng sống của ông Đông.
Tại cơ quan điều tra, Thành khai nhận trước đó Thành xuống tỉnh Bình Dương làm công nhân.
Nhưng do ham mê cờ bạc, lô đề dẫn đến thua nợ trên 400 triệu đồng.
Nhiều lần bị chủ nợ xiết nợ truy tìm nên Thành đã bỏ trốn về lại tỉnh Đắk Lắk.
Khi về đến bến xe phía nam thành phố Buôn Ma Thuột vào lúc rạng sáng vắng người.
Thành đã nảy sinh ý định đón xe ôm đưa vào đường hẻm vắng để dễ dàng giết tài xế, cướp tài sản. Dạ, em ở dưới Bình Dương làm công nhân rồi với lại làm số số đề, xong rồi ôm và nợ nần rồi, xong rồi giờ ở trên đó người ta dí nợ em, xong rồi em bỏ chạy về đây, xong rồi lúc đó gặp chú xe ôm, xong chú hỏi đi.
Còn đây là hai anh em ruột Trần Văn Linh, 25 tuổi và em trai là Trần Văn Khải, 19 tuổi.
Ở xã Eton, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Lười lao động nhưng muốn nhanh có tiền để tiêu xài.
Nên Linh và Khải đã lên thành phố Buôn Ma Thuột để dàn cảnh cướp xe ôm.
Sau khi thuê được hai người xe ôm trở vào huyện Cư Mờ Ga.
Lợi dụng lúc đi qua dãy cao su vắng người.
Cả hai anh em đã rút dao khống chế cướp hai xe máy, hai chiếc điện thoại di động và gần 5 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng này khai nhận.
Trước đó cũng với thủ đoạn tương tự, hai anh em Linh và Khải đã gây ra một vụ cướp xe ôm ở tỉnh Khánh Hòa. Trước khi ra Hoa Viên thì em và Khải có ra chợ.
xin quý vị hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh nhé
Chúng ta biết là giết cướp xe ôm là.
Một loại tội phạm đặc biệt nghiêm trọng, gây hậu quả lớn, xâm phạm đến.
bây giờ nó chưa nặng xình x nhau
Chúng tôi làm công tác điều tra thì có.
Trọng với các đối tượng là khách vãng lai, đón xe dọc đường vào thời điểm đêm khuya, sáng sớm hoặc buổi trưa.
Cái thứ hai là điểm đến của các khách mà đối tượng yêu cầu là những nơi là không có địa chỉ rõ ràng.
Và không có số nhà, hoặc là đến những nơi có địa chỉ nhưng mà các bác tài biết chắc là nơi vắng vẻ thưa dân.
Rồi là quá trình đi xe thồ là đối tượng có những yêu cầu như là dừng xe, chạy chậm một cách khác thường.
Hoặc là rẽ trái, rẽ phải, không rõ ràng, là cái đó cũng là một nghi vấn.
Những phương thức thủ đoạn của bọn cướp xe ôm vẫn là chuẩn bị sẵn hung khí, đeo mang túi xách.
Giả dạng khách đi đón xe ôm vào ban đêm, điều người lái xe chạy vào những tuyến đường vắng người để dễ bề gây án.
Vì vậy, đối với những tài xế xe ôm vào ban đêm, trước khi chở khách đi cần khéo léo quan sát, hỏi chuyện.
Chú ý để phát hiện ra những điểm bất thường. Nên dùng điện thoại để ghi lại hình ảnh của khách.
Chia sẻ cho gia đình, các đồng nghiệp hoặc những người khác biết để phòng ngừa.
Khi cảm thấy bất an thì cần báo tin ngay cho người thân hoặc cơ quan chức năng để được hướng dẫn xử lý.
Và can thiệp kịp thời, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC thông tin tất cả các mẫu xét nghiệm F1, F2 của 4 ca mắc COVID-19 mới.
Đều âm tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, trong 3 ngày liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Chùm ca bệnh khởi phát từ bệnh nhân số 1342 đã được ngăn chặn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, đến ngày 5 tháng 12.
Thành phố đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm của 2.261 trường hợp là F1, F2 của 4 ca mắc covid mười chín mới.
Ca bệnh 1342, ca bệnh 1347, 1348 và 1348.
Có 861 trường hợp là F1, 1.400 trường hợp là F2.
Đến sáng ngày năm tháng 12, toàn bộ các mẫu xét nghiệm của F1 và F2 đều có kết quả âm tính.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lấy thêm 655 mẫu xét nghiệm.
Ra soát cộng đồng là những người có tiếp xúc với các trường hợp F2 của 4 bệnh nhân nêu trên.
Đến sáng ngày năm tháng 12 đã có 271 mẫu xét nghiệm âm tính, 384 mẫu còn lại đang chờ kết quả.
Về cách ly y tế, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp hcm.
Cho biết tổng số người được cách ly y tế đến thời điểm này tại thành phố Hồ Chí Minh là 865 người.
Trong đó có 295 người cách ly tập trung, 566 người cách ly tại nhà, nơi lưu trú và 4 trường hợp cách ly tại cơ sở y tế.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai, tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện số 38 CDTVK.
Gửi tới Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Y tế, Tài nguyên và Môi trường, Thông tin và Truyền thông.
Cùng Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Để chủ động ứng phó với rét đậm rét hại, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cần thường xuyên cập nhật tình hình thời tiết, diễn biến không khí lạnh, rét đậm, rét hại.
Mặt khác, các đơn vị chức năng cần tăng cường thời lượng phát tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt là hệ thống thông tin truyền thông cơ sở để chính quyền các cấp, người dân, nhất là vùng cao biết để chủ động phòng chống.
Các lực lượng cần tập trung chỉ đạo triển khai biện pháp đảm bảo an toàn cho người, nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thành lập đoàn công tác với sự tham gia của nhiều cơ quan chuyên môn.
Về cơ sở kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi, cây trồng.
Các tỉnh, thành phố căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo, hướng dẫn các địa phương thực hiện công tác phòng chống rét, dịch.
Cho đàn vật nuôi, thủy sản và cây trồng. Bộ Y tế hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét, đảm bảo sức khỏe, tránh nguy cơ nhiễm độc khí khi đốt than, củi để sưởi.
Chỉ đạo lực lượng y tế tuyến cơ sở đảm bảo cơ số thuốc chữa bệnh cần thiết, tổ chức khám chữa bệnh cho người dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5, Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Quang Trung sinh năm 1980, đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau mép trái.
Cũng phạm tội đánh bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng là đối tượng Đỗ Văn Cường, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Tự Cường, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Trong
phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết
Trời vẫn còn rét sâu trong đêm nay và ngày mai, đặc biệt ở những nơi núi cao như là Sìn Hồ hay Sapa còn ở mức dưới 5 độ.
Sau đó từ ngày bảy tháng mười hai, nhiệt độ cũng tăng nhẹ, trời còn rét về đêm và sáng.
Mức nhiệt độ trưa chiều có thể đạt 24 25 độ.
Tuy nhiên, người dân cần lưu ý với hiện tượng sương mù xuất hiện nhiều hơn về đêm và sáng.
Khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời cũng phổ biến là ít mưa và rét trong đêm nay và ngày mai.
Khi nhiệt độ cao nhất phổ biến dưới.
Đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 12, nhiệt độ trên khu vực có xu hướng là nhích dần lên, tiết trời ấm dần, chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông.
Nên mưa có xu hướng gia tăng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Nên nhiệt độ tại đây cao hơn các tỉnh thành phía Bắc.
Nhưng do có mưa nên cũng có cảm giác lạnh, nhất là thời điểm về đêm và sáng.
Sự dồn sâu xuống phía nam của không khí lạnh khiến cho nhiệt độ về đêm và sáng ở khu vực Tây Nguyên giảm đáng kể trong 2 ngày gần đây.
Mức nhiệt độ thấp nhất vẫn duy trì trong đêm nay, sau đó có xu hướng tăng dần trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 12.
Đáng lưu ý là do ảnh hưởng của nhiễu động ở ngoài biển nên phần phía đông Tây Nguyên như là An Khê, Mơ Đrắc có mưa rải rác vào chiều tối.
Ban ngày vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức dưới 29 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Đêm nay và sáng sớm mai trời xe lạnh do ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán xuống.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từng ngày, ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Còn chiều tối có mưa rải rác, tập trung nhiều ở khu vực ven biển.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.